Tại công viên Lý Tự Trọng, thành phố Huế đã diễn ra giải đua thuyền truyền thống trên sông Hương.
Chào mừng Festival Huế lần thứ 10 do Sở Văn hóa và Thể thao tỉnh Thừa Thiên Huế tổ chức.
Giải đua thuyền năm nay có sự tham gia của 18 đội đua nam và nữ.
Với hơn 220 vận động viên đến từ các huyện, thị xã và thành phố trong tỉnh.
Kết thúc giải đua thuyền, ban tổ chức đã trao giải nhất, nhì, ba.
Cho các đơn vị thuyền Phú Lộc, Thủy Vân, Hương Thủy và Vân Thê, Hương Thủy.